Sau 3 tháng triển khai cao điểm của Bộ Công an về kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm đã tiến hành xử lý gần 74.000 trường hợp vi phạm về giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm đã xử lý 73.559 trường hợp vi phạm.
Trong đó tức quyền sử dụng giấy phép lái xe 19.738 trường hợp, tạm giữ 10.783 phương tiện.
Gồm 208 xe ô tô và 10.561 xe hai bánh. Thực hiện nhiều chuyên đề trọng điểm.
Nổi bật như xử lý vi phạm về nồng độ cồn với 6.965 trường hợp, vi phạm về tốc độ xử lý 11.016 trường hợp.
Vi phạm về cơi nới thành thùng xe và chở hàng quá tải quá khổ, xử lý 785 trường hợp.
Cũng trong thời gian này, toàn thành phố xảy ra 472 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 156 người, bị thương 304 người. So với liền kề giảm cả ba tiêu chí.
giảm sáu mươi năm vụ giảm năm mươi vụ
Giảm 5 người chết, giảm 34 người bị thương, tương đương lần lượt giảm.

cảnh sát giao thông thành phố tiếp tục thực hiện các chuyên đề mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn ngay sau đợt cao điểm trên
Cảnh sát giao thông thành phố tiếp tục thực hiện các chuyên đề mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn ngay sau đợt cao điểm trên.